Những ngày qua, siêu thứ ba đã và đang nhận được sự chú ý đặc biệt vì có đến 15 tiểu bang và một vùng lãnh thổ của Mỹ cùng tổ chức bầu cử sơ bộ lưỡng đảng trong cùng ngày.
Trong đó, cuộc đua giữa ứng cử viên sáng giá của Đảng Cộng hòa là ông Donald Trump và cựu đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc Nikki Haley ngày càng trở nên cam go.
Đặc biệt là khi bà Haley vừa đánh bại đối thủ Donald Trump của mình tại thủ đô Washington.
Theo Reuters, trong ngày 3 tháng 3, bà Nikki Haley đã có chiến thắng đầu tiên trong cuộc đua trở thành ứng viên tổng thống của Đảng Cộng Hòa.
Sau khi đánh bại ông Donald Trump tại cuộc bỏ phiếu sơ bộ ở thủ đô Washington.
Kết quả kiểm phiếu cho biết bà Haley đã giành được 62,9% số phiếu bầu, trong khi con số của ông Trump là 33,2%.
Chiến thắng này là cú hích quan trọng cho nữ cựu đại sứ trước ngày siêu thứ ba vào ngày 5 tháng 3.
Khi 15 bang và một vùng lãnh thổ của Mỹ sẽ cùng tiến hành vòng bầu cử sơ bộ.
Nikki Haley là cựu tổng thống của bang Nam Carolina và cựu đại sứ Liên Hợp Quốc.
Hiện là đối thủ duy nhất cạnh tranh với ông Trump cho vị trí đại diện Đảng Cộng hòa ra tranh cử Tổng thống Mỹ 2024.
Trước đó, bà đã thua ông Trump trong cả 8 cuộc bầu cử sơ bộ.
Reuters đã nhận xét rằng chiến thắng ở Washington là một thành quả mang tính biểu tượng nhỏ.
Kết quả này đã giúp bà Haley giành 19 phiếu đại biểu, một số lượng hầu như không đáng kể so với 1.215 phiếu cần thiết.
Để giành quyền đại diện cho Đảng Cộng Hòa.
Sau chiến thắng này, đại diện chiến dịch tranh cử của bà Haley cho biết.
Sau tất cả những sự hỗn loạn mà ông Trump mang lại.
Không có gì đáng ngạc nhiên khi những cử tri Cộng hòa ở Washington lại ủng hộ bà ấy.
Trên thực tế, ông Trump chưa bao giờ được kỳ vọng sẽ giành chiến thắng trong các cuộc bầu cử ở Washington DC.
Vào năm 2016, cựu tổng thống chỉ về thứ ba tại bang này.
Đến năm 2020, ông Trump lại thất bại trước đương kim Tổng thống Biden tại thủ đô.
Được biết, thủ đô Washington có dân số 100% thành thị và đa phần cư dân có bằng đại học.
Đây là nhóm cử tri thế mạnh của bà Haley.
Một nguyên nhân khác khiến ông Trump gánh thất bại.
Được dự báo từ trước ở Washington là mối quan hệ giữa ông và nơi này.
Về điều này, Reuters lưu ý, thủ đô Washington có số lượng công chức liên bang lớn.
Họ vốn là những người bị đồng minh của ông Trump tuyên bố sẽ sa thải hàng loạt.
Và thay bằng những người trung thành nếu ông tái đắc cử vào tháng 11 tới.
Tuy vậy, theo Reuters.
Bà Haley đối mặt với những khó khăn gần như không thể vượt qua.
Trong cuộc so tài với ông Trump, người đang tạo ra cách biệt lớn.
Các cuộc thăm dò gần đây cho thấy khả năng ông Trump sẽ tiếp tục thắng.
Tại các bang khác trong tương lai, đặc biệt ở ngày bầu cử siêu thứ ba tới.
Điều này đồng nghĩa ông Trump cũng được dự đoán sẽ tái đấu.
Với ứng viên sáng giá của Đảng Dân Chủ là Tổng thống Joe Biden.
Theo đài NBC News, ông Trump đã chiến thắng trong các cuộc bầu kín.
Của Đảng Cộng Hòa ở bang Idaho, giành được toàn bộ 32 đại cử tri của bang này.
Năm nay, Đảng Cộng hòa này đã quyết định chọn ứng viên đại diện đảng.
Tranh cử Tổng thống Mỹ bằng hình thức họp kín.
Sau khi nghị viện bang hủy bỏ cuộc bầu cử sơ bộ, lẽ ra tổ chức vào ngày 12 tháng 3.
Trước đó, ông Trump thông báo thắng lợi trong các cuộc bầu kín.
Ở hai tiểu bang Missouri và Michigan.
Tại bang Michigan, nơi vừa tổ chức bầu cử sơ bộ vừa họp kín.
Ông Trump đã giành được 12 trong số 16 đại cử tri trong cuộc bầu cử ngày 27 tháng 2.
Và thu về 31 đại cử tri còn lại của tiểu bang trong các cuộc họp kín ngày 2 tháng 3.
Tại bang Missouri, theo tờ The New York Times đưa tin về cựu Tổng thống Trump ghi nhận.
Chiến thắng toàn diện với 100% số phiếu thuộc về mình, cùng với 51 đại cử tri tại đây.
Kết quả bầu cử sơ bộ của Đảng Cộng hòa được công bố trong lúc ông Trump.
Và đối thủ duy nhất còn lại Nikki Haley cùng tổ chức meeting tại Bắc Carolina.
Một trong 15 tiểu bang và một vùng lãnh thổ sẽ tổ chức bầu cử sơ bộ vào ngày 5 tháng 3.
Như vậy, những chiến thắng liên tiếp đã giúp cựu Tổng thống Mỹ nhận được
hai trăm bốn mươi bảy số phiếu đại biểu trước ngày siêu thứ ba
Gấp nhiều lần số phiếu đại biểu của bà Haley.
Để trở thành đại diện tranh cử tổng thống của Đảng Cộng Hòa.
Một ứng viên cần phải nhận được 1.215 phiếu đại biểu.
Ở thời điểm hiện tại, các kênh truyền thông lớn của Mỹ đều dự đoán.
Ông Trump sẽ thắng áp đảo trong đợt bầu cử sơ bộ tại 16 bang trong tuần này.
Một số chuyên gia còn nhận định rằng ông Trump sẽ chốt vị trí ứng viên của mình.
Muộn nhất là vào giữa tháng 3.
Về phía Đảng Dân Chủ, các cuộc bầu cử vào siêu thứ ba chứng kiến sự hiện diện của 1.400.
639 trong tổng số 3.979 đại cử tri trên toàn quốc, chiếm 36%.
Một ứng viên cần giành được 1.967 đại cử tri nếu muốn thay mặt Đảng Dân Chủ tranh cử vào tháng 11.
Tính đến thời điểm hiện tại, Tổng thống Biden nhận được 206 đại cử tri.
Theo cuộc khảo sát mới nhất của tờ The New York Times và Đại học Siena của Mỹ.
Công bố vào ngày 2 tháng 3 cho thấy 48% số người dự kiến đi bầu vào tháng 11 sẽ chọn ông Trump.
Trong khi 44% chọn.
Tổng thống Biden.
Trên đường đua được tin là có vai trò quyết định giữa cựu đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc Nikki Haley.
Và ứng cử viên sáng giá Donald Trump.
Cựu Tổng thống Mỹ đã giành thắng lợi ngay tại bang quê nhà của nữ đối thủ.
Tại cuộc bầu cử sơ bộ vào cuối tuần qua ở bang Nam Carolina.
Tuy nhiên, thắng lợi này cũng đã làm lộ ra một vài điểm yếu của vị ứng cử viên Đảng Cộng Hòa.
Theo đó, kết quả kiểm 38% phiếu sau cuộc bầu cử sơ bộ ở bang Nam Carolina.
Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã giành được gần.
60% số phiếu, tương ứng nhận được sự ủng hộ của 38 trong số 50 đại tiểu bang.
Trong khi đó, đối thủ của ông, cựu đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc Nikki Haley.
Chưa giành được sự ủng hộ của đại biểu nào.
Với kết quả này, ông Trump đã nắm chắc phần thắng ở bang Nam Carolina, tức bang nhà của bà Haley.
Như vậy, chỉ vài giây sau khi cuộc bỏ phiếu sơ bộ ở Nam Carolina kết thúc ngày 24 tháng
Truyền thông Mỹ đã xác định cựu Tổng thống Donald Trump là người chiến thắng với 59,8.
Phiếu bầu, nhiều hơn khoảng 20% so với bà Nikki Haley, người giành 39,5%.
Được biết, bang Nam Carolina được coi là bang chiến địa của bà Haley.
Nơi bà đã có hai nhiệm kỳ làm thống đốc từ năm 2011 đến năm 2017.
Không chỉ dư luận trong nước mà cả dư luận quốc tế cũng quan tâm tới kết quả cuộc bầu cử sơ bộ của Đảng Cộng hòa tại bang này.
Vì đây được coi là cơ hội cuối cùng để bà Haley níu giữ hy vọng trở thành ứng cử viên tranh cử Tổng thống Mỹ của Đảng.
tuy nhiên ông donald trump đã không có cơ hội để bắt đầu bầu cử sơ bộ của đảng cộng hòa
trump đã giành chiến thắng dễ dàng tại sân nhà của đối thủ
Mặc dù cựu tổng thống chỉ ghé chân 4 lần ở nơi này trong những tuần gần đây.
Điều này đã khẳng định thêm vị thế thống trị của cựu tổng thống với Đảng Cộng Hòa.
Thế nhưng chính thắng lợi này đã phơi bày điểm yếu của Trump.
Khi hàng trăm nghìn người, tương đương gần 40% cử tri trong cuộc bầu cử sơ bộ ở Nam Carolina không ủng hộ ông.
Qua các cuộc thăm dò hậu bỏ phiếu, cựu tổng thống đã để mất nhóm cử tri ôn hòa và độc lập vào tay Haley.
Theo AP Vodcast cho biết, hơn 1/5 cử tri sơ bộ Cộng hòa nói sẽ không bỏ phiếu cho Trump vào tháng 11 nếu ông trở thành ứng viên của đảng.
Điều này được thể hiện rõ khi bà Nikki Haley nhận hơn 80% phiếu bầu ở một số khu vực bầu cử tại thành phố Charleston.
Chia sẻ về điều này, đối thủ của ông Donald Trump bày tỏ, bà hiểu 40% cách biệt với 50%.
Song bà cũng biết 40% không phải là nhóm nhỏ.
Có một lượng cử tri trong cuộc bầu cử sơ bộ Đảng Cộng hòa nói rằng họ muốn một lựa chọn khác.
Hiện nay, cựu Tổng thống Mỹ hiện là ứng viên Tổng thống sáng giá của Đảng Cộng Hòa.
Trong khi bà Haley là đối thủ đáng chú ý nhất có khả năng cản trở con đường của ông Trump tiến tới nhận đề cử của đảng.
Các trợ lý thân cận với chiến dịch tranh cử của ông Donald Trump cho biết.
Kế hoạch mà đội ngũ của ông vạch ra cho cuộc bầu cử sơ bộ ở Nam Carolina là giành sự ủng hộ của hàng loạt quan chức bang một cách nhanh nhất.
Mặc dù đây chưa phải là một chiến thắng áp đảo hoàn toàn.
Thế nhưng ông vẫn dẫn trước bà Haley với khoảng cách tỷ lệ ủng hộ khá rộng là 20 điểm phần trăm trong cuộc bầu cử tại bang này.
Theo nhận định của giới quan sát, chiến dịch tranh cử kỷ luật của bà Haley đã có những hiệu quả nhất định.
Cụ thể, điều này đã giúp bà giành được sự ủng hộ từ nhóm cử tri độc lập, sinh viên tốt nghiệp.
Những người đi bỏ phiếu lần đầu, nhóm không sở hữu súng và phản đối lệnh cấm phá thai toàn quốc.
Trong số cử tri sơ bộ nghĩ ông Trump không phù hợp với chức vụ tổng thống nếu bị kết tội, bà Haley được 87% ủng hộ.
Trên thực tế, Liên minh ôn hòa và tầng lớp trí thức hiện khó có thể giúp bà Haley đảo ngược tình thế áp đảo ông Trump.
Tuy nhiên, giới quan sát cảnh báo tới tháng 11, vào thời điểm cuộc bầu cử toàn quốc diễn ra.
Có thể là khối cử tri sẽ định đoạt cục diện.
Theo Fox News đưa tin, 59% cử tri ủng hộ bà Haley không có kế hoạch bỏ phiếu cho ông Trump trong cuộc bầu cử tháng 11.
Mặc dù tỷ lệ từ chối bỏ phiếu cho Trump của cử tri Cộng hòa chắc chắn sẽ giảm trong những tháng tới.
Giới quan sát cho rằng đây vẫn là mối đe dọa cho hy vọng trở lại Nhà Trắng của vị cựu tổng thống này.
Đến nay, một số nhà tài trợ vẫn tiếp tục đề nghị hỗ trợ tài chính cho bà Haley.
Vì cho rằng bà là lựa chọn thay thế duy nhất nếu chiến dịch tranh cử của ông Donald Trump gặp trục trặc.
Trong khi đó, tờ báo New York Post đưa tin phần lớn người Do Thái tại bang New York.
sẽ bỏ phiếu cho ứng cử viên Donald Trump của Đảng Cộng Hòa.
Trong cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ vào tháng 11 tới.
Theo đó, New York Post dẫn kết quả thăm dò dư luận của trường Siena College cho biết.
Có 53% cử tri Do Thái được hỏi tại New York.
Vốn là bang có số phiếu đại cử tri nhiều thứ tư với 28 phiếu trên bản đồ bầu cử Mỹ.
Sẽ bỏ phiếu cho cựu Tổng thống Trump.
Trong khi chỉ có 44% số người được hỏi nói rằng họ sẽ bỏ phiếu cho đương kim Tổng thống Joe Biden của Đảng Dân Chủ.
Theo tờ báo có lượng phát hành lớn tại New York này.
Xu thế cử tri Do Thái đảo chiều quay.
Sang ủng hộ ông Trump ngày càng rõ.
Kể từ sau khi bùng phát vòng xoáy xung đột mới giữa Israel và phong trào Hamas ở dải Gaza.
Theo ông Sam Markstein, giám đốc chính trị quốc gia của Tổ chức Liên minh Do Thái Cộng Hòa.
Xu thế đảo chiều trong nhóm cử tri Do Thái tại bang New York là rõ ràng và vững chắc.
Tuy nhiên, các nhà phân tích nhận định.
Thay đổi bất ngờ này sẽ không đủ để mang lại chiến thắng cho ông Donald Trump tại New York.
Nơi vốn được coi là bang nhà của Đảng Dân Chủ.
Kết quả thăm dò của trường đại học trên cũng cho thấy.
Ông Biden đang dẫn đối thủ Trump với tỷ lệ 48% và 36% tại New York.
Thông tin trên được công bố trong bối cảnh chiến dịch bầu cử Tổng thống Mỹ sắp bước vào giai đoạn tăng tốc.
Sau Nam Carolina, nước Mỹ sẽ tiến hành bầu cử siêu thứ ba vào ngày 5 tháng 3.
Khi 12 bang đồng loạt tổ chức cuộc bầu cử sơ bộ.
Trong đó có các bang đông dân là California và Texas.
Các cuộc đua nội bộ của Đảng Dân Chủ và Cộng Hòa thường ngã ngũ sau ngày siêu thứ ba này.
Chiến thắng ở Nam Carolina chứng minh ông Trump.
Có thể mở rộng phạm vi ủng hộ vượt ra ngoài nhóm cử tri da trắng, lớn tuổi và không có bằng đại học.
Tuy nhiên, khoảng 90% cử tri Nam Carolina là người da trắng.
Khiến việc đánh giá hiệu quả chiến dịch của ông với nhóm cử tri da màu mà ông cố tiếp cận trở nên khó khăn.
Khoảng một nửa cử tri Cộng hòa ở Nam Carolina.
Trong đó có khoảng 1/4 người ủng hộ Trump, lo ngại rằng cựu tổng thống quá cực đoan.
Khoảng 30% cử tri tin Trump đã có những hành động sai phạm trong ít nhất một vụ kiện tụng chống lại ông.
Dù 70% nghĩ rằng các cuộc điều tra là nỗ lực chính trị để can thiệp bầu cử.
Ở một diễn biến khác, theo thông tin từ Nhà Trắng,
Tổng thống Biden sẽ có chuyến thăm đến thành phố biên giới Brownsville, bang Texas vào thứ Năm tuần này.
Để gặp các cơ quan thực thi pháp luật và lãnh đạo chính quyền địa phương.
Như vậy, Tổng thống Mỹ Joe Biden và đối thủ nặng ký nhất của ông trong kỳ bầu cử cuối năm 2024.
Là cựu Tổng thống Donald Trump sẽ đến thăm khu vực biên giới Mỹ và Mexico vào cùng một thời điểm.
Động thái này cho thấy vấn đề nhập cư bất hợp pháp đang nổi lên.
Là một trong những chủ đề nóng nhất trong chiến dịch tranh cử tổng thống năm nay.
Trước đó, cựu Tổng thống Trump đã thông báo sẽ đến thăm khu vực Angel Pass.
Cũng ở khu vực biên giới giáp Mexico của bang Texas, cách thành phố Brownsville khoảng 500 km.
Ông Trump cũng thường xuyên chỉ trích chính sách an ninh biên giới hiện nay của chính quyền Tổng thống Biden.
Khiến số lượng người nhập cư bất hợp pháp vào Mỹ gia tăng nhanh chóng.
Chuyến thăm đến khu vực biên giới cùng ngày với ông Trump cho thấy.
Sự thay đổi gần đây trong lập trường của ông Biden về chính sách an ninh biên giới.
Sau khi gần như phớt lờ lời kêu gọi của Đảng Cộng hòa về vấn đề di cư và an ninh biên giới.
Trong vài năm đầu tiên nắm quyền. Hiện Tổng thống Biden ngày càng chủ động trong việc giải quyết vấn đề này.
Thực tế, chính quyền Tổng thống Biden đang phải vật lộn để đối phó với làn sóng người xin tị nạn gia tăng.
Ở biên giới Mỹ-Mexico, trong khi các đảng viên của Đảng Cộng hòa tại Quốc hội.
Liên tục đe dọa không thông qua các dự luật về an ninh biên giới.
Được biết, vấn đề nhập cư cũng đang trở thành điểm nóng trong chiến dịch tranh cử đang diễn ra.
Khi ngày càng có nhiều người quan tâm. Theo một số kết quả thăm dò mới nhất,
Trong số người được hỏi coi đây là vấn đề quan trọng và cấp bách nhất mà Mỹ phải đối mặt.
Con số này tăng mạnh so với 11% trong tháng 12 năm ngoái.
Đối với Đảng Cộng Hòa, 36% số người được hỏi xếp nhập cư là quan ngại chính.
Trong khi chỉ có 29% lo ngại về các vấn đề kinh tế.
Cuộc đua tranh cử tại nước Mỹ đang nóng lên từng ngày và kết quả bầu cử sơ.
Bộ của cả hai đảng Dân Chủ và Cộng hòa phần nào sẽ ngã ngũ vào ngày siêu thứ ba 5 tháng 3 tới.
Cho đến nay, theo giới quan sát, nhiều khả năng đương kim Tổng thống Joe Biden và cựu Tổng thống Donald Trump.
Sẽ giành chiến thắng trong cuộc chạy đua nội bộ để giành quyền đề cử của hai đảng Dân Chủ và Cộng Hòa.
Theo đó, việc đương kim Tổng thống Joe Biden giành chiến thắng tại tất cả các cuộc bầu cử sơ bộ của Đảng Dân Chủ cho tới nay.
Đã khẳng định vị thế ứng cử viên nặng ký nhất trong cuộc đua giành quyền đề cử của đảng.
Ra tranh cử tổng thống vào tháng 11 tới, với đối thủ của Đảng Cộng Hòa.
Những cuộc bầu cử sơ bộ vừa qua được xem là phép thử quan trọng về sự ủng hộ của các cử tri da màu.
Đối với nỗ lực tái tranh cử của ông Joe Biden.
Chính bang miền Nam nước Mỹ này đã mở đường đưa ông Joe Biden tới Nhà Trắng trong cuộc bầu cử năm 2020.
Trong khi đó, ông Trump đang phải đối mặt với 91 cáo buộc hình sự liên quan đến nỗ lực lật ngược kết quả.
Cuộc bầu cử năm 2020 trước ông Joe Biden.
Việc phát hiện ra các tài liệu mật tại dinh thự của ông ở bang Florida.
Và cáo buộc ông đã bí mật dàn xếp việc trả thù một ngôi sao khiêu dâm.
Phiên tòa hình sự đầu tiên xét xử ông Trump dự kiến bắt đầu vào ngày 25 tháng 3 tại thành phố New York.
Trong vụ kiện này, ông Trump bị cáo buộc làm giả hồ sơ kinh doanh để che giấu các khoản tiền bịt miệng.
Cho ngôi sao khiêu dâm Stormy Daniels trong những tuần cuối cùng của chiến dịch tranh cử tổng thống năm 2016.
Tuy nhiên, ông Trump tuyên bố không nhận tội trong mọi vụ kiện và tuyên bố rằng các cáo buộc không có bằng chứng.
Xuất phát từ một âm mưu của Đảng Dân Chủ nhằm làm chệch hướng chiến dịch tranh cử của ông.